Sau 30 năm mở cửa thu hút đầu tư nước ngoài FDI, Việt Nam đã trở thành một trong những quốc gia thành công.
Khi mà chúng ta có hơn 1.600 dự án đầu tư có đóng góp tích cực vào sự phát triển của đất nước.
Bước sang giai đoạn mới, nước ta đã có sự thay đổi chiến lược trong thu hút đầu tư.
Từ thế bị động chuyển sang thế chủ động, từ lượng chuyển sang chất.
Chiến lược này đã phát huy được hiệu quả, với minh chứng đó là chúng ta đã thu hút được nhiều dự án có lợi thế về khoa học công nghệ.
Mới đây, nhà máy sản xuất động cơ máy bay của tập đoàn Hanwha, Hàn Quốc đã được khánh thành với tổng vốn đầu tư 200 triệu đô la Mỹ.
Những sản phẩm đầu tiên được xuất xưởng vào tháng 1 năm sau.
Điều đáng nói, Hanwha là một trong 10 tập đoàn có công nghệ tiên tiến hàng đầu trên thế giới.
Do đó, dự án khi đi vào hoạt động sẽ mang lại cơ hội tiếp cận lĩnh vực công nghệ mũi nhọn cho Việt Nam.
Kinh doanh động cơ máy bay đòi hỏi nhiều thập kỷ tích lũy công nghệ và thiết bị tiên tiến.
Và đây là một lĩnh vực cần phải.
Được đầu tư dài hạn cùng rất nhiều nhân lực kỹ thuật.
Hanwha Group sẽ tiếp tục đầu tư dài hạn vào Việt Nam trong thời gian tới.
Cũng trong năm nay, dự án thành phố thông minh tại Hà Nội do tập đoàn Sumitomo Nhật Bản đầu tư.
Với tổng vốn đầu tư hơn 4,138 tỷ usd, với mục tiêu xây dựng khu đô thị thông minh.
Đồng bộ về hạ tầng kỹ thuật và hạ tầng xã hội, là dự án lớn nhất mà Việt Nam thu hút được từ đầu năm đến nay.
Điều đáng nói, đây là dự án có nền tảng công nghệ 4.
Được kỳ vọng sẽ có những tác động tích cực đối với Việt Nam.
Nhật Bản là một trong những cái nước mà công nghệ hàng đầu và đi đầu trong nhiều lĩnh vực, trong đó có cái việc mà hình thành thành phố thông minh. Và chọn một ông như vậy là chủ động để mà có thể đạt được cái ý đồ của chúng ta. Sau Intel, Microsoft, Samsung, ngày càng có nhiều thêm tập đoàn công nghệ hàng đầu có mặt tại Việt Nam.
Theo nhiều chuyên gia, sau 30 năm.
Mở cửa thu hút đầu tư nước ngoài đã có thêm nhiều tín hiệu vui trong bức tranh thu hút đầu tư. Dần dần cái đầu tư nước ngoài thì chúng ta.
Sẽ thiên về cái việc là thu hút về công nghệ và thu hút về thị trường hơn là cái việc về nguồn vốn. Đấy là cái mà chúng tôi cho rằng là trong thời gian tới chúng tôi sẽ tập trung. Sau 30 năm mở cửa thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài, thế và lực của Việt Nam đã ngày càng được cải thiện.
Việt Nam tham gia nhiều hiệp định tự do thế hệ mới.
Doanh nghiệp tư nhân trong nước có tiềm lực mạnh hơn.
Đã đến lúc Việt Nam có quyền chủ động trong chiến lược thu hút đầu tư mới.